Tại Đà Nẵng, Thường trực Thành ủy đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến về đồ án điều chỉnh quy hoạch chung của thành phố Đà Nẵng.
Đến năm 2030, tầm nhìn 2045 và thiết kế chiến lược phát triển kinh tế thành phố đến năm hai nghìn ba mươi.
Về tầm nhìn quy hoạch chung, đơn vị tư vấn thống nhất quan điểm là phát triển Đà Nẵng trở thành một đô thị sông nước bền vững.
Và có bản sắc riêng. Theo tính toán của đơn vị tư vấn, dân số của Đà Nẵng vào năm 2045 có thể lên đến gần 2 triệu người.
Các chuyên gia cho rằng thành phố cần phải chú trọng phát triển đô thị nén tại khu vực trung tâm, tạo thêm không gian công cộng và tiện ích đô thị.
Đồng thời phát triển đô thị mở rộng dần về hướng Tây.
Về phát triển hạ tầng cảng biển, đơn vị tư vấn đề xuất định hướng mở rộng cảng Tiên Sa phục vụ cho cụm logistics, dịch vụ sửa chữa tàu thuyền, dịch vụ du lịch.
Ngoài ra, thành phố cần nghiên cứu tạo hành lang để phục vụ cho định hướng phát triển chung của đô thị trong tương lai.